Khử khuẩn tay hay điếu cày.
Bà chủ của quán trà đá này vừa bê nước cho khách vừa nói.
Quán chỉ có hai chiếc điếu cày, thường để những khách quen hút.
Nhưng trong ngày có nhiều khách lạ ghé vào hút cũng không kiểm soát được.
Trong bối cảnh tình hình dịch diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc coi nhẹ, lơ là khuyến cáo 5K của Bộ Y tế nơi công cộng.
Đã vô tình cởi bỏ lá chắn thép chống lại dịch bệnh.
Bên cạnh thực tế ca mắc mới tăng, số ca tử vong những ngày gần đây đều ở mức trên 200 ca.
Và có xu hướng tăng.
Ngày 20 tháng 12 có 225 ca và 21 tháng 12 có 250 F tử vong.
Nếu số F tiếp tục gia tăng trong những ngày tới, số ca tử vong có thể lên tới 300 ca mỗi ngày.
Vậy để giảm số ca tăng nặng và tử vong thì cần có những giải pháp khả thi và cụ thể như thế nào?
Giải pháp nào giảm chuyển nặng và tử vong ở bệnh nhân COVID-19?
Đến tuần này, số ca tử vong vẫn ở mức trung bình là 240 ca một ngày.
Nâng tổng số ca tử vong tích lũy từ đầu mùa dịch.
Lên hơn 29.000 ca.
Trao đổi với giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình, tổ trưởng tổ hội chẩn bệnh nhân COVID-19 nặng.
Tiểu ban điều trị bệnh nhân covid mười chín quốc gia.
Chủ tịch Hội Hồi sức cấp cứu và chống độc Việt Nam về vấn đề này, ông cho biết.
Từ tháng 12 năm 2019 cho tới nay, đã 2 năm Việt Nam trải qua nhiều làn sóng dịch khác nhau.
Hiện chúng ta có những thuận lợi và có những cái chưa thuận lợi.
Thuận lợi là chúng ta đã có vaccine là một vũ khí bảo vệ bất kể biến chủng nào.
Cũng có tác dụng nhiều hay ít.
Cái không thuận lợi là virus có cấu tạo rất đơn giản, nó có thể đột biến dễ dàng.
Nay chúng ta còn đang đối phó với Omicron, ngày mai lại còn nhiều biến chủng khác nữa.
Thời gian thực tế vừa qua, chúng ta mới phát hiện ra còn một số cái chúng ta chưa ổn chút nào.
Thứ nhất là những người lớn tuổi, những người bệnh chẳng hạn.
Chúng ta nghĩ rất đơn giản, các cụ già rồi có đi đâu đâu mà sợ lây.
Nhưng ngược lại, mọi người không nghĩ rằng chính chúng ta, con cháu mang về cho các cụ.
Chứ không phải các cụ tự sinh ra được.
Thứ hai, khi các cụ mà có các bệnh nền, yếu hoặc có người tai biến nằm một chỗ.
Chúng ta rất ngại đưa đi các trạm y tế để tiêm phòng.
Ngoài ra, cần nghiêm túc tuân thủ không tập trung đông người, dù có tiêm vaccine hết rồi.
Vì khi tiêm vaccine, 80% người mắc là ở thể nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Thế nhưng, điều nguy hiểm là chúng ta trở thành người mang chủng và có thể lây lan cho người khác.
Khi đã giảm được số lượng mắc thì mới có điều kiện để phân loại.
Hiện nay đã có các tiêu chí.
Của Bộ Y tế, nhưng đó chỉ là các tiêu chí chung nhất thôi.
Còn cụ thể từng trường hợp có nên đưa đi cách ly tập trung không?
Thì phải phụ thuộc vào các cán bộ y tế tại chỗ, đó là các cán bộ y tế phường.
Song với điều kiện hiện nay, người ta quá nhiều việc, lực lượng rất mỏng.
Sự lo lắng quá khiến chúng ta lại tập trung tất cả những người mắc vào các khu cách ly.
Thì nguy cơ lại diễn ra kịch bản giống như Thành phố Hồ Chí Minh mấy tháng trước.
Chúng ta đưa người đi cách ly có thể cắt được nguồn lây.
Nhưng chúng ta không đủ người, đủ nguồn lực, thuốc men, xét nghiệm để điều trị những người bệnh nền.
Cho nên nhiều khi tại Việt Nam không phải chết chỉ vì Covid-19.
mà chết vì bệnh nền như tăng huyết áp, đái tháo đường.
Ở nhà các cụ yếu, chúng ta vẫn phải dỗ cho các cụ ăn, uống thuốc.
Thì đưa vào cách ly, chúng ta không làm được điều đó.
Ngoài ra, tinh thần cực kỳ suy sụp.
Muốn giảm được tỷ lệ mắc COVID-19, chúng ta phải tiêm vaccine.
Đặc biệt những người già, người có bệnh nền phải tiêm vét bằng được.
Đương nhiên, nhiều ca mắc, nhiều bệnh nền nặng lên bao nhiêu thì sẽ gây áp lực cho các bệnh viện bấy nhiêu.
Khi các bệnh viện không chịu được áp lực thì lại quay lại kịch bản của tp hcm.
Phải tận dụng các ký túc xá, khu trung cư, nhà kho để tạm gọi là bệnh viện giã chiến.
Nhưng thực ra là bệnh viện 30, không đủ nhân viên y tế, không thuốc men, không được chăm sóc.
Vậy điều trị tại nhà hay điều trị tại cộng đồng?
Đó là việc phải cá thể hóa, cụ thể hóa cho từng người dân một, từng người bệnh một.
Mặt khác nữa.
Là có liên quan đến các cấp chính quyền.
Mặc dù các cấp chính quyền đã quan tâm y tế.
Nhưng hiện nay dù là thuốc men, dụng cụ bảo hộ đều rất thiếu.
Nơi nào chính quyền thực sự quan tâm, sâu sát, chỉ đạo quyết liệt, nơi đó sẽ làm tốt.
Ví dụ như Đà Nẵng, Nghệ An.
Nhưng ngược lại, một số chính quyền hiện nay cũng chưa quyết liệt.
Cho nên cứ vào việc là bắt đầu thiếu đủ thứ.